Đầu tư công là một trong những động lực quan trọng cho tăng trưởng kinh tế.
Các dự án công trình giao thông chiếm tỷ trọng rất lớn vốn đầu tư công trong giai đoạn 2021.
Đang được triển khai đồng loạt tại tất cả các vùng miền của đất nước.
Trong đó có khu vực miền Trung và Tây Nguyên đang góp phần hoàn thành mục tiêu của nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13.
Các nghị quyết của Bộ Chính trị về phát triển 6 vùng kinh tế xã hội.
Việc khẩn trương tháo gỡ những khó khăn trong giải phóng mặt bằng, đẩy nhanh tiến độ các công trình này.
Có một ý nghĩa hết sức quan trọng khi mà thời gian về đích đã đến gần.
Dự án cao tốc Hòa Liên Túy Loan nằm trong hệ thống cao tốc Bắc Nam đi qua địa phận thành phố Đà Nẵng.
Được triển khai từ tháng 8 năm 2023 với tổng chiều dài 11,5 km.
Theo kế hoạch, công trình này sẽ hoàn thành trong năm 2025.
Đến nay, sau hơn 9 tháng khởi công, dự án cao tốc Hòa Liên Túy Loan đang bị chậm tiến độ.
Một nguyên nhân quan trọng được chỉ ra đó là do các đơn vị không có mặt bằng thi công.
Thời điểm này mới có gần 6,2 km trên 11,5 km mặt bằng được bàn giao.
Người dân và chính quyền địa phương vẫn chưa thống nhất được phương án giải phóng mặt bằng.
Chưa có khu tái định cư vào ở.
Nên dù thời tiết đang thuận lợi.
Toàn tuyến cao tốc Hòa Liên Túy Loan mới chỉ có một vài điểm được nhà thầu triển khai thi công.
Ông Nguyễn Lễ, trú tại xã Hòa Sơn, huyện Hòa Vang có hơn 1.800 m2 đất.
Tổng số tiền đền bù đất, nhà cửa, vật kiến trúc, cây cối và hoa màu của gia đình là hơn 837 triệu đồng.
Theo ông Lễ, phương án đền bù như trên là chưa hợp lý.
Bởi nếu so với vật giá như hiện nay, với số tiền đền bù.
Thì khi đến khu tái định cư, gia đình ông sẽ phải vay thêm tiền để làm nhà.
Bên cạnh đó, hiện những hộ thuộc diện giải tỏa như gia đình ông Lễ vẫn còn nhiều băn khoăn.
Diện tích là 1.800, như vậy là cấp tôi nhiêu lô để cho tôi biết và cấp chỗ nào, địa điểm nào, vị trí nào để cho chúng tôi nắm biết. Đa phần là các dự án đều nợ đất tái định cư của dân. Nên trong quá trình là triển khai theo luật định thì phải có khu tái định cư trước. Nhưng đối dự án này thì hiện nay trong quá trình là thực hiện cái chủ trương để đầu tư xây dựng khu tái định cư là một trong những cái khó khăn đối với người dân. Theo kế hoạch ban đầu, hơn 300 hồ sơ tái định cư tại xã Hòa Sơn.
Sẽ được bố trí vào các khu tái định cư trên địa bàn huyện.
Tuy vậy, đặc thù đa số bà con là đồng bào có đạo.
Nguyện vọng của bà con là được bố trí tái định cư trên địa bàn xã để tiện thực hành các nghi lễ tín ngưỡng.
Người dân có ý kiến thì Ủy ban nhân huyện cũng đã báo cáo thành phố và xin chủ trương là triển khai các dự án khu tái định cư.
Tại địa bàn Hòa Sơn nó phù hợp với nguyện vọng của người dân giải tỏa trên địa bàn Hòa Sơn.
Đến nay thành phố cũng đã cho chủ trương và Ủy ban nhân huyện đang phối hợp với lại ban quản lý dự án.
Để xác định địa điểm, vị trí và triển khai công tác xây dựng các khu tái định cư theo cái nhu cầu của dự án.
Theo tiến độ bàn giao mặt bằng, cao tốc Bắc Nam phía Đông.
Đoạn Hòa Liên Túy Loan đến hết tháng 5 năm 2024 phải hoàn thành công tác bàn giao theo cam kết.
Đến nửa đầu tháng 4, tiến độ giải phóng mặt bằng của huyện Hòa Vang mới chỉ đạt hơn 60%.
Gây nhiều khó khăn khi đơn vị thi công bố trí triển khai máy móc.
Đặc biệt là hệ thống hạ tầng cáp quang, đường điện 220 kV vẫn chưa hoàn thành việc di rời.
Trước yêu cầu phải hoàn thành giải phóng mặt bằng dự án cao tốc Hòa Liên Túy Loan trước ngày 30 tháng 5, Bí thư Thành ủy Đà Nẵng đã trực tiếp đi kiểm tra đôn.
đoạn hòa linh tuy loan đến hết tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn phải hoàn thành công tác bàn giao theo cam kết

đoạn hòa linh tuy loan trên đường hòa vang mới chỉ đạt hơn sáu mươi
gây nhiều khó khăn khi đơn vị thi công bố trí triển khai máy móc đặc biệt là hệ thống hạ tầng cắp quang

nhằm đảm bảo đủ không gian để nhà thầu bố trí các mũi thi công trước thời điểm mùa mưa đặc biệt là khẩn trương triển khai các dự án tái định cư